Mặc dù còn không ít khó khăn và thiếu thốn về đời sống kinh tế, tuy nhiên nhiều hộ nghèo ở xã Sơn Nga, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã tự nguyện làm đơn xin ra khỏi diện hộ nghèo, với lý do nhường sự hỗ trợ của nhà nước cho những hộ khó khăn hơn và để có động lực làm kinh tế.
Từ năm 2014 đến nay, gia đình bà Nguyễn Thị Mai thuộc hộ cận nghèo của xã. Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn, thu nhập chính chỉ trông chờ vào hơn 500.000 đồng từ chính sách bảo trợ xã hội hỗ trợ người khuyết tật và thu nhập thêm từ nghề đan nón lá, nhưng bà Mai vẫn viết đơn xin ra khỏi diện nghèo. Những gia đình khác thì người ta con ta đông ăn học hay không ấy thì tóm lại còn khó khăn hơn bà thì bà xin rút ra để nhường lại cho những người khác.
Ban đầu những hộ đã có điều kiện hơn trước kia chủ động xin ra khỏi hộ nghèo để nhường chế độ cho các hộ còn khó khăn. Dần dần, những tấm gương vượt khó vươn lên thoát nghèo đã khiến nhiều người dân nơi đây cảm thấy bản thân càng phải phấn đấu, khát khao đi lên. Hai vợ chồng cũng là thống nhất là coi như là muốn là cái chính sách nghèo thì mình cũng đã vượt được qua, thì bây giờ muốn là nhường lại để coi như là cho những hộ.
Như là vẫn còn khó khăn và nghèo hơn mình để coi như là hưởng những cái chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước. Các hộ dân tự nguyện xin thoát nghèo không hẳn vì đã thực sự hết khó khăn thiếu thốn, mà vì nhận thức được trách nhiệm nỗ lực vươn lên. Những hộ xin thoát nghèo ở xã Sơn Nga là những tấm gương đẹp, thể hiện quyết tâm vươn lên tự lực phát triển kinh tế, không trông chờ ỷ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.